Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến vụ ba bà cháu bị hàng xóm thảm sát.
Rồi trôn xác phi tang dưới cốc cà phê tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Chiều tối qua, Công an huyện Lâm Hà đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với bà Nghiêm Thị Nhi.
sinh năm 1971, trú tại thôn 9 xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Là đối tượng đã sát hại ba bà cháu, đồng thời triệu tập chồng và con của nghi can đến cơ quan công an để làm việc.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, từ những mâu thuẫn từ trước đó, vào trưa ngày 24 tháng 5.
Khi bà Vượng dắt hai cháu nội là Đàm Đức Tiến 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo 3 tuổi vào nhà bà Nhi chơi.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn, rồi bà Nhi đã dùng dao chém nhiều nhát vào mặt, đầu và cổ của bà Vượng và hai cháu bé.
Khi thấy các nạn nhân bất tỉnh, đối tượng đã kéo xác ba nạn nhân đến một hố cà phê cách đó khoảng 20 mét.
Dùng sẻng vét đất trôn xác ba nạn nhân.
Rồi phủ cỏ lên trên để phi tang.
Sau đó tắm giặt đón xe ôm ra nhà người em gái ruột ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Đêm cùng ngày không thấy bà Vượng và hai cháu về, gia đình đã trình báo với công an xã Tân Thanh.
Tiến hành tìm kiếm vào đêm ngày 24 tháng 5, lực lượng chức năng đã phát hiện dấu vết máu và tóc vương vãi.
Tại phía sau nhà đối tượng Nhi.
Và đến khoảng 5 giờ ngày 25 tháng 5 thì phát hiện nơi mà đối tượng Nhi đã trôn thi thể của ba nạn nhân.
Cũng thời điểm này, Nhi đã bị tạm giữ khi đang lẩn trốn tại huyện.
Đức Trọng. Trưa và chiều ngày 25 tháng 5, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khai quật tử thi.
Ghi nhận ban đầu các nạn nhân bị chém rất dã man với hàng chục vết thương trên đầu, cổ, mặt.
Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã mời chồng và con trai của đối tượng Nhi đến cơ quan công an để làm việc.
Tuy nhiên, những người này không liên quan đến vụ án cho nên đã về nhà vào chiều tối cùng ngày.
Vụ án đã được công an huyện Lâm Hà bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng để tiếp tục điều tra.
Còn tại Trà Vinh, do có mâu thuẫn từ trước, đối tượng Tiên Hoàng Long 18 tuổi trú tại xã Long Đức, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Đã sử dụng hung khí gây thương tích khiến nạn nhân tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tạm giữ Tiên Hoàng Long để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 22 tháng 5, Long đang uống cà phê cùng một nhóm bạn thì thấy Nguyễn Thanh Hiếu.
Tại khu vực phường 3 thành phố Trà Vinh.
Do có mâu thuẫn từ trước đó nên Long đã rủ cả nhóm chuẩn bị hung khí.
Đến để đánh Hiếu.
Riêng Long đem theo hai con dao và khi đến nơi, Long đã rút dao đâm trúng vùng ngực của Hiếu.
Bị thương, Hiếu bỏ chạy một đoạn thì ngất đi, được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau đó đã tử vong.
Khi nghe tin Hiếu tử vong, Long bỏ trốn.
Cho đến ngày 24 tháng 5 đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Đoan Út sinh năm 1991.
Và Lê Ngọc Trang sinh năm 1983.
Tại phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi sử dụng súng lưỡi lê.
Gây dối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ.
Và cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Khoảng 20 giờ tối ngày 24 tháng 5.
Tại một quán bia trên Đại Lợi.
Đại lộ Lê Lợi thuộc phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Đã xảy ra vụ gây dối trật tự công cộng.
Nguyễn Đoan Út đã dùng vỏ chai bia, cốc thủy tinh.
Để đuổi đánh bốn nhóm thanh niên.
Đang ngồi ở bàn bên cạnh.
Khiến một người bị thương.
Không dừng lại ở đó, Út đã về nhà.
Lấy một khẩu súng tự chế, một lưỡi lê.
Rủ thêm Lê Ngọc Trang quay trở lại quán bia.
Để tìm bốn thanh niên tiếp tục đánh nhau.
Lúc này tổ công tác gồm 4 đồng chí cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Thanh Hóa.
Có mặt tại hiện trường.
Sau khi nhận được tin báo của người dân.
Khi Trang chở Út quay lại quán bia.
Út tay cầm súng tay cầm lưỡi lê.
Hướng thẳng mũi súng vào trong quán bia.
Và bóp cò, thế nhưng súng không nổ.
Thấy đối tượng manh động, tổ công tác.
Đã rút thẻ công an và.
Tuy nhiên Út vẫn cầm súng và lưỡi lê.
Lao vào trong quán đâm trọng thương.
Một đồng chí Lê Thế Anh là cán bộ đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Thanh Hóa.
Mặc dù bị thương nhưng đồng chí Lê Thế Anh.
Vẫn nhanh trí quật ngã được đối tượng.
Bắt giữ hai đối tượng đưa về trụ sở công an.
Để xử lý và ngay sau đó đồng chí Lê Thế Anh.
Đã được đưa vào bệnh viện để xử lý vết thương.
Ba đối tượng người Lào đang trên đường.
Vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Qua biên giới vào Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị chủ trì.
Phối hợp với ti an ninh tỉnh Savannakhet Lào.
Bắt quả tang vào sáng ngày 23 tháng 5.
Đối tượng bị bắt giữ gồm.
May Khăm Sút Phô Mi, 40 tuổi.
Và đối tượng Pọng Vàng Như Nhông.
Và đối tượng Sắn Sỉ Thong, 40 tuổi.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một.
Viên ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô biển kiểm soát Lào.
Ba điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đã được.
Ban chuyên án Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục ban đầu.
Bàn giao người tăng vật phương tiện.
Cho ti an ninh tỉnh Savanakhet Lào.
Đồng thời tiếp tục phối hợp.
Mở rộng điều tra xác minh để xử lý.
Theo quy định của pháp luật Lào.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh đã liên tiếp triệt.
Phá hai vụ án về ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng và thu giữ.
Nhiều tang vật, vũ khí và tài liệu quan trọng.
Đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Và trong số hai đối tượng bị bắt giữ.
Có Trần Thị Hiền sinh năm 1975.
Trú tại xã Thanh Hưng.
Huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Khoảng 9 giờ 45 phút ngày 25 tháng 5.
Tại tổ 12 thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Công an các huyện Mường Nhé, Mường Trà.
Và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Mùa A Lềnh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Trú tại bản Mường Tong 2.
Xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu được là hai bánh heroin.
Có trọng lượng khoảng 700 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lềnh.
Cơ quan công an tiếp tục thu giữ ba khẩu súng.
Ba viên đạn.
Tại cơ quan công an.
Bước đầu Mùa A Lềnh khai nhận.
Đã mua số ma túy trên từ Lào.
Đang trên đường mang đi tìm cách tiêu thụ.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Tiếp đó vào khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Trần Thị Hiền.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trú tại đội 5 xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hiền chính là mẹ của Cao Mỹ Duyên.
Nạn nhân bị bắt cóc hãm hiếp.
Và sát hại trong vụ giao gà.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Vào chiều 30 Tết Kỷ Hợi.
Gây rúng động dư luận trong thời gian qua.
Quá trình khám xét nơi ở của Trần Thị Hiền.
Lực lượng công an tạm giữ 6 điện thoại di động.
Bốn sim điện thoại, một đầu thu camera.
Một xe máy cùng nhiều tài liệu vật chứng liên quan.
Hiện những vụ án trên đang tiếp tục.
Được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Đấu tranh làm rõ.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý.
Sử dụng máy POS của các ngân hàng thương mại.
Một nhóm đối tượng người Việt Nam.
Ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Đã cấu kết với các đối tượng người nước ngoài.
Sử dụng thông tin thẻ ngân hàng của người nước ngoài.
Rút chiếm đoạt tiền của chủ thẻ.
Với phương thức là thông qua các doanh nghiệp.
Mà ngân hàng đã ký hợp đồng cung cấp.
Dịch vụ thanh toán thẻ POS.
Các đối tượng rút tiền về tài khoản ngân hàng.
Của doanh nghiệp, lập khống chứng từ.
Để hợp lý hóa.
Sau đó lại tiếp tục rút tiền từ ngân hàng.
Trong vụ án này thì các đối tượng đã rút chiếm đoạt.
Được tổng số tiền trên 5,4 tỷ đồng.
Từ hai ngân hàng.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ninh.
Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận đơn trình báo.
Của một ngân hàng thương mại trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Tố cáo công ty cổ phần du lịch.
Và Thương mại Quốc tế Thiên Cung.
Do Nguyễn Đức Đông làm giám đốc.
Đã thực hiện các giao dịch rút tiền.
Bằng hình thức thanh toán không dùng thẻ, mô tô.
Chiếm đoạt 2,7 tỷ đồng.
Tài liệu điều tra ban đầu xác định.
Đông cùng các đối tượng khác đã thực hiện giao dịch.
Giao dịch gian lận qua dịch vụ thanh toán mô tô.
Rút chiếm đoạt hơn 2,3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngân hàng kịp thời phát hiện.
Phong tỏa hơn 500 triệu đồng.
Mà các đối tượng chưa kịp rút.
Căn cứ tài liệu trong quá trình điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 9 bị can.
Trong đó có Phạm Thị Hương.
Sinh năm 1971, trú tại Hà Nội.
Nguyễn Đức Đông.
Sinh năm 1971, giám đốc công ty cổ phần du lịch.
Và Thương mại Quốc tế Thiên Cung.
Và chăm sóc.
Sinh năm 1970, quốc tịch Campuchia.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội.
Hoặc là Facebook.
Thì có quen một số người ở nước ngoài.
Ở Nga, ở Campuchia.
Và họ có đề nghị tìm.
Những cái doanh nghiệp.
Máy POS có chức năng mô tô.
Chuyển thẻ về.
Thì tôi đã giới thiệu cho.
Những chủ doanh nghiệp là những khách sạn.
Hoặc nhà hàng mà có cái máy đấy.
Dùng máy POS để chạy cái thẻ của họ.
cuối năm hai nghìn mười bảy
Sau khi quen chăm sóc.
Và Tony, quốc tịch Nga.
Biết về phương thức thủ đoạn sử dụng thông tin thẻ ngân hàng.
Để rút tiền và chiếm đoạt thông qua máy post.
Tại các doanh nghiệp ở Việt Nam.
Phạm Thị Hương.
Đã bàn bạc với Đoàn Thị Lan Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Là chủ doanh nghiệp tư nhân Lan Anh.
Để thông qua máy post của doanh nghiệp này.
Rút 2,7 tỷ đồng từ thẻ ngân hàng.
Do các đối tượng người nước ngoài cung cấp.
Hiện Đoàn Thị Lan Anh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tương tự.
Sau đó, Hương tiếp tục móc nối với.
Nguyễn Đức Đông, giám đốc công ty Thiên Cung.
Và một số đối tượng khác.
Thực hiện 38 giao dịch rút.
Chiếm đoạt số tiền gần 2,7 tỷ đồng.
Của các chủ thẻ Visa, Mastercard.
Người nước ngoài thông qua máy post.
Của công ty Thiên Cung.
Để hợp lý hóa hành vi rút tiền.
Đông và Hương đã thỏa thuận lập khống hợp đồng kinh tế.
Mua bán hàng hóa, tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng.
Sau đó 35% được chuyển cho các đối tượng người nước ngoài.
Còn lại bọn chúng chia nhau hưởng lợi. Nhất cái thẻ đấy là vì cái chỗ quán bar, khu vui chơi giải trí đấy là có nhiều người nước ngoài người ta vào chơi. Thì sau đó thì là một số người quán bar thì là họ đề nghị là người chủ thẻ họ cần rút tiền tiền mặt, là vì Campuchia thì đa số là người ta sử dụng tiền mặt đấy. Thế cho nên là ở bên chủ quán bar người ta lấy cái thông tin thẻ.
Từ những vụ án liên quan đến hai hành vi trên.
Nổi lên hai thủ đoạn chính của các doanh nghiệp.
Đăng ký nhiều máy post.
Nhưng chỉ đứng tên pháp nhân doanh nghiệp một máy.
Số còn lại đứng tên cá nhân.
Tuy nhiên trên thực tế.
Dòng tiền khách hàng thanh toán.
Chủ yếu qua các tài khoản cá nhân.
Dẫn đến việc trốn thuế.
Thủ đoạn này chủ yếu tập trung.
Ở các doanh nghiệp người Trung Quốc.
Móc nối với người Việt Nam.
Đầu tư chui và mục đích là trốn thuế.
Phương thức thứ hai.
Các đối tượng có nguồn thẻ từ nước ngoài.
Chủ yếu là thẻ ăn cắp.
Tìm cách móc nối tới các doanh nghiệp cá nhân.
Có dịch vụ chấp nhận thanh toán thẻ qua máy post.
Để lập hợp đồng kinh tế khống.
với mục đích rút tiền chiếm đoạt.
Ngân hàng nhà nước.
Các ngân hàng thương mại.
Cần phải có cái quy định chặt chẽ hơn.
Trong vấn đề đăng ký cấp phép quản lý.
Đối với các tổ chức cá nhân.
Đăng ký sử dụng cái hình thức thanh toán.
Chấp nhận thẻ qua máy POS.
Cần có sự phối hợp kịp thời.
Giữa cơ quan cấp phép và cơ quan quản lý.
Ở đây là cơ quan thuế.
tăng cường thẻ qua máy post
Cường công tác giám sát.
Kiểm tra thanh tra.
Đối với các doanh nghiệp cá nhân.
Có sử dụng cái dịch vụ.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ nhiều điện thoại di động.
Máy tính xách tay, hóa đơn rút tiền.
Liên quan đến 38 giao dịch gian lận.
Tại công ty Thiên Cung.
Hơn 43.000 đô la Mỹ và nhiều tài liệu chứng cứ khác.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can.
Cùng các đối tượng có liên quan.
Công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lâm Văn Tiến.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Huê Ba.
Xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng Nguyễn Văn Sơn.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại số 108/3.
Khóm 3, phường 7, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Trầm Khánh Tiên.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Xóm Cho 2.
Xã Châu Hưng, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.